Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Đắk Nông.
Dự và phát biểu tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 10 Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Nông khóa 3.
Chủ tịch Quốc hội rất vui mừng và đánh giá cao những thành tựu mà tỉnh Đắk Nông đã đạt được.
Theo nội dung báo cáo trình bày tại kỳ họp và những kết quả về tình hình kinh tế xã hội của tỉnh trong 6 tháng đầu năm 2015.
Để tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đắk Nông cần phát huy sức mạnh đoàn kết.
Chủ động sáng tạo và quyết liệt hơn nữa để nắm bắt cơ hội, phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương.
Đổi mới tư duy, đổi mới phong cách lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức điều hành công việc.
Tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi, minh bạch và bình đẳng.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Quốc hội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Đắk Nông báo cáo với đoàn công tác về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ.
Công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Theo đó, các chỉ tiêu mục tiêu của Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2015-2020 cơ bản đạt và vượt, phát triển tích cực toàn diện.
Tốc độ tăng trưởng bình quân đạt 8,02%, quy mô nền kinh tế tăng 1,34 lần so với đầu nhiệm kỳ.
GRDP bình quân đầu người đạt 52 triệu đồng vào năm 2020, Đắk Nông thoát khỏi nhóm tỉnh có thu nhập bình quân đầu người thấp.
Về công tác Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông đã lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Và các văn bản chỉ đạo hướng dẫn của Trung ương, việc triển khai các văn bản chỉ đạo hướng dẫn của cấp trên.
Cũng như công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội Đảng bộ các cấp cơ bản kịp thời, bảo đảm được kế hoạch đề ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong thời gian tới, Đắk Nông cần tiếp tục thực hiện tốt các nghị quyết chính sách của Trung ương và của tỉnh.
Có giải pháp tận dụng tối đa các chính sách để phát triển, có vướng mắc khó khăn trong quá trình thực hiện thì kiến nghị với Trung ương, Quốc hội, Chính phủ.
Mặt khác, Đắk Nông cần tiếp tục khai thác, phát huy các tiềm năng lợi thế sẵn có để phát triển. Không để Đắk Nông với cái vốn.
Nhà nước đầu tư thấp hơn mức bình quân cả nước. Có thể là không bằng nhau nhưng không để mức chênh lệch như thế thì nó sẽ góp phần thu hẹp khoảng cách về trình độ phát triển và thu nhập mức sống của dân cư giữa các vùng miền khác nhau.
Trong đó có Đắk Nông đặt trong tổng thể của Tây Nguyên, Đắk Nông đặt trong cái liên kết cái vùng duyên hải miền Trung và Đông Nam Bộ.
Chắc chắn là Đắk Nông sẽ có những cái ưu tiên nhất định khi tính điểm để phân bổ cái nguồn đầu tư công trung hạn cho 5 năm tới.
Trước đó vào chiều 8 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng.
Đoàn công tác của Ban Thường vụ Quốc hội đã đến thăm tặng quà ba hộ gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.